Thông tin từ Công an Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, cơ quan cảnh sát điều tra Công an quận Bình Tân vừa tống đạt các quyết định khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt tạm giam đối với ông Trần Bửu Tùng, quê ở Kiên Giang, là giám đốc Trung tâm đăng kiểm 5019D, đường Hồ Văn Long, phường Tân Tạo về tội nhận hối lộ.
Cùng bị khởi tố về tội danh trên, còn có Nguyễn Huỳnh Phong là phó giám đốc và Nguyễn Quỳnh Tân, Nguyễn Văn Cường, Trần Minh Hiếu cùng là đăng kiểm viên.
Công an cũng khởi tố ông Nguyễn Tấn Thành về tội đưa hối lộ.
Trung tâm đăng kiểm 5019D là của tư nhân thuộc công ty cổ phần Phú An Viễn, trụ sở chính tại đường Trần Hưng Đạo, phường 7, quận 5, do ông Trần Biểu Tùng làm đại diện pháp luật.
Đây là tiến trình mới trong quá trình mở rộng điều tra về tiêu cực ở các trung tâm đăng kiểm tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành phía Nam do Công an thành phố Hồ Chí Minh làm chủ công.
Mới đây, Công an Tp Hồ Chí Minh thông tin đã khởi tố bắt tạm giam 43 người về các tội môi giới hối lộ, đưa hối lộ, nhận hối lộ, giả mạo trong công tác.
Công an tp Hồ Chí Minh cũng đã phối hợp cùng Công an thành phố Hà Nội, Bộ Công an khám xét phòng kiểm định của Cục Đăng kiểm Việt Nam, thu giữ nhiều tài liệu máy móc và mời nhiều người về làm việc.
Đến nay, Công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố tổng cộng gần 50 người.